Người dân ở một số địa phương trong tỉnh Hậu Giang đang phải tập trung thu hoạch dứt điểm vụ lúa thu đông.
Tuy nhiên do năng suất thấp, trong khi chi phí thu hoạch tăng cao, giá lúa tươi trên thị trường sụt giảm đã gây khó khăn cho người nông dân.
Đến nay, nông dân ở tỉnh Hậu Giang đã thu hoạch khoảng 45.000 hectare trong tổng số 50.500 hectare lúa thu đông năm 2015.
Năng suất bình quân ước đạt 5 tấn một hectare.
Hiện tại đang vào mùa mưa nên năng suất giảm nhiều.
Thương lái thu mua lúa tươi tại ruộng loại giống OM 5451 từ 4.300 đến 4.350 đồng một kg.
Giống IR 50404 giao động từ 3.900 đến 4.100 đồng một kg, giảm hơn 200 đồng một kg so với tháng trước.
Với mức giá này, sau khi trừ hết các khoản chi phí, nông dân thua lỗ gần 200.000 đồng một công.
Nguyên nhân chủ yếu là do vào thời điểm cuối vụ, thời tiết mưa dầm làm cho lúa sập, thất thoát trong quá trình thu hoạch.
Làm giảm năng suất, chất lượng.